Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra ngưỡng điểm bảo đảm chất lượng đầu vào cho các trường đại học là 15 điểm.
Áp dụng cho tất cả các khối thi A, A1, B, C và D.
Theo quy định thì các trường không được tuyển những thí sinh có tổng điểm thấp hơn điểm sàn của bộ.
Như vậy phải đạt mức điểm bằng điểm sàn trở lên, thí sinh mới có cơ hội xét tuyển vào đại học.
Tuy nhiên, các em thí sinh có thể cân nhắc đi đường vòng để tăng cơ hội trúng tuyển.
Nếu không đủ điểm xét tuyển nguyện vọng 1, thí sinh có thể chọn đầu vào các trường xét tuyển bằng học bạ trung học phổ thông.
Đặc biệt đối với những em có điểm trung bình học tập bậc trung học phổ thông đạt khá giỏi.
Việc tính điểm học bạ có thể dựa trên điểm trung bình môn của cả 3 năm lớp 10, 11, 12 hoặc một năm lớp 12 tùy vào quy định của từng trường.
Theo cách này, các em phải đảm bảo một số điều kiện được xét đỗ tốt nghiệp trung học phổ thông.
Điểm xét tốt nghiệp được tính dựa trên ba yếu tố.
Điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2016, điểm trung bình lớp 12 và điểm ưu tiên khuyến khích.
Thí sinh có điểm xét tốt nghiệp trên 5 sẽ được công nhận tốt nghiệp nếu không có bài thi nào bị điểm liệt.
Thời gian nhận hồ sơ xét tuyển bằng học bạ tùy thuộc vào quy định của từng trường.
Và không căn cứ theo thời gian xét tuyển bằng điểm thi Trung học phổ thông quốc gia của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Thí sinh nên vào trang chủ của trường mình đăng ký xét tuyển bằng học bạ để nghiên cứu phương án tuyển sinh và nắm được các mốc thời gian quan trọng.